Các sở ngành địa phương hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống và ứng phó thiên tai.
Ngay tại khu vực cơ sở, điển hình như tình trạng sạt lở ngập úng.
Đây là nội dung chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp Hcm nhằm ứng phó với tình hình thiên tai.
Dự báo diễn biến khó lường trong năm nay.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Tư lệnh thành phố, các sở ngành.
Và Ủy ban nhân dân 24 quận huyện chủ động nắm tình hình, thực hiện công tác phòng chống.
Ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án.
Thuộc quy hoạch thủy lợi chống ngập úng đã được duyệt.
Các quận huyện chịu trách nhiệm hoàn chỉnh các phương án phòng chống ứng phó thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tương ứng với từng loại hình thiên tai, cấp độ rủi ro thiên tai.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp sang lấp, lấn chiếm sông, kênh rạch.
Gây sạt lở, làm tắc nghẽn dòng chảy, hướng thoát nước tự nhiên trên địa bàn.